Gồm có ba đối tượng là Huỳnh Văn Đức Em, Nguyễn Khánh Linh và Nguyễn Văn Tố đều trú tại Vị Thủy, Hậu Giang. Ngày 19 tháng 1, Đức Em điều khiển xe máy chở Linh đi từ thành phố Vị Thanh về huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang chơi.
Khi đến chợ phường 7 thành phố Vị Thanh, hai đối tượng đã giật chiếc điện thoại trên tay một cháu bé rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an thành phố Vị Thanh đã bắt được Đức và Linh ngay sau đó.
Qua điều tra, các đối tượng còn khai nhận cùng với Nguyễn Văn Tố thực hiện thêm 3 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn phường 1, phường 3 và phường 7 thành phố Vị Thanh.
Vâng, hành vi của đối tượng chắc chắn sẽ bị xử lý nghiêm. Tuy nhiên trong vụ việc này thì có một tình.
Đáng chú ý là chiếc điện thoại mà các đối tượng cướp giật là ở trên tay của một cháu bé.
Đây thực sự là một sơ hở, thậm chí là hết sức chủ quan của các bậc phụ huynh khi trang bị cho con em mình một tài sản có giá trị vào quá sớm như vậy.
Và vô tình đã trở thành miếng mồi ngon cho bọn tội phạm.
Một thông tin mà chúng tôi vừa mới thực hiện, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa giải cứu 2 trong số 16 nạn nhân phụ nữ bị bán sang Trung Quốc.
Và trong sáng ngày hôm nay thì hai nạn nhân đã được Cục Cảnh sát Hình sự bàn giao cho Công an tỉnh Bình Định.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Tổng cục Cảnh sát Hình sự, Cục Cảnh sát Hình sự đã tập trung chỉ đạo thu thập thông tin, xác minh và xác định được hai nạn nhân ở Bình Định.
Bị lừa bán cách đây một năm, cách biên giới Việt Nam Trung Quốc gần 5.
Cây số. Cục Cảnh sát hình sự đã thực hiện những biện pháp để bảo vệ và đưa hai nạn nhân này từ Trung Quốc về Việt Nam, phục vụ cho chuyên án mà Công an tỉnh Bình Định đang thụ lý.
Đồng thời làm căn cứ pháp lý để tiếp tục điều tra xử lý đối tượng mua bán người bằng pháp luật hình sự.
Và điều quan trọng nhất đó là đợt giải cứu đã kịp thời đưa hai nạn nhân về nhà sum họp với gia đình đúng dịp Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị và các bạn, Tết là thời điểm mọi người đều mong muốn được sum vầy bên người thân gia đình.
Thế nhưng tại xã Tân Xuân của huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, hàng chục gia đình đang rơi vào tình cảnh.
Con em, người thân của họ bị kẻ xấu lôi kéo, rụ rỗ xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Cuộc sống sung sướng ở nơi đất khách, đó chỉ là một chiêu trò dụ dỗ của kẻ xấu.
Và tuy nhiên thì tình hình người dân xuất cảnh trái phép ra nước ngoài ở Tân Xuân vẫn có chiều hướng gia tăng.
Tết đến nhưng bà Mùa Thị Bàng, trú tại bản Láy, xã Tân Xuân, huyện Vân Hồ chẳng có tâm trí gì để chuẩn bị Tết.
Đứa con gái út của bà mới 19 tuổi đã nghe theo lời dụ dỗ của kẻ xấu, xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với mong muốn có một cuộc sống giàu sang.
Cuộc sống giàu sang chưa thấy đâu, chỉ thấy bà Pàng ngày ngày vẫn ngóng trông.
Đứa con gái út trở về, nhưng đã 6 tháng trôi qua, bà vẫn chưa có một chút thông tin gì về con gái của mình.
Con gái tôi đi khỏi nhà từ tháng 6 đến giờ. Bây giờ Tết đến nhìn nhà người ta ăn Tết tôi tủi thân lắm.
Tôi nhớ con gái của tôi mà không có tin tức gì về nó cả.
Bây giờ tôi chỉ mong lực lượng công an và chính quyền xã giúp cho gia đình tôi có thể đưa được cháu về nhà thôi.
Tân Xuân là xã biên giới của huyện Vân Hồ.
Xã có 10 bản với trên 5.000 nhân khẩu.
Đây là địa bàn còn nhiều khó khăn về kinh tế, trình độ dân trí của một số bản vùng cao còn hạn chế.
Lợi dụng điều này, những năm gần đây, một số đối tượng tới rụ rỗ lôi kéo phụ nữ trẻ em trên địa bàn xã.
Xuất cảnh trái phép ra nước ngoài, khiến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn diễn biến phức tạp.
Trước tình hình trên, Công an huyện Vân Hồ đã phối hợp với cấp ủy chính quyền xã tập trung đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân.
Trước mắt, cấp ủy chính quyền địa phương thì cũng đã có cái chủ trương là lãnh đạo chỉ đạo tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục.
Thì làm cho bà con nhân dân người ta nhận thức ra được.
Thứ hai nữa là lãnh đạo chỉ đạo các cơ quan chức năng như là công an xã, các cơ quan phối hợp với bộ đội biên phòng.
Với ban chỉ huy quân sự xã kết hợp với công an huyện tăng cường cho xã, phụ trách xã là.
Thứ nhất là bám nắm địa bàn, tìm ra được những cái đối tượng mà thường hay ra nước ngoài xong là quay về địa bàn để tuyên truyền cho bà con.
Nhẹ thì răn đe giáo dục, còn nếu mà nặng vi phạm pháp luật thì cũng phải đưa ra xử lý trước pháp luật.
Đã có nhiều cuộc tuyên truyền về hệ lụy của việc xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Thế nhưng nhiều người dân vẫn bất chấp những rủi ro để ra đi mong muốn được đổi đời.
Và trên thực tế thì đã có nhiều người bị đe dọa đến sức khỏe, tính mạng khi dấn thân vào canh bạc mà phần thua thiệt thì họ nắm chắc trong tay.
Và trên hết là người thân của họ phải gánh chịu nỗi đau khi mất đi một thành viên trong gia đình.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù Tết đã đến, xuân đã về, nhưng trái với sự ấm áp và hạnh phúc như ở những nơi khác.
Thì một không khí cô đơn lạnh lẽo đang bao trùm lên những hộ gia đình có người thân xuất nhập cảnh trái phép sang nước ngoài.
Bên cạnh công tác tuyên truyền vận động cũng như sự vào cuộc của lực lượng công an.
Thì nên chăng mỗi người dân cần tự nâng cao ý thức, cảnh giác, tỉnh táo trước những chiêu trò thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng.
Có như vậy thì mỗi gia đình mới có được một cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Thông tin đáng chú ý đến từ Cần Thơ, một đường dây thầu đề lớn vừa bị công an thành phố Cần Thơ triệt phá.
Đồng loạt ập vào 6 tụ điểm thầu đề trên các huyện Thới Lai, Phong Điền và quận Bình Thủy.
Lực lượng công an đã bắt quả tăng 11 đối tượng tổ chức ghi số đề, thu giữ hơn 1 tỷ đồng tiền mặt và tiền trên phơi đề.
Chủ mưu tổ chức đường dây thầu đề này được xác định là cặp vợ chồng Kha Ngọc Cẩn và Lê Thị Hồng Mai.
Trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Ngoài ra 9 đối tượng khác cũng đã bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 715 triệu đồng tiền mặt, 20 phơi đề với số tiền ước tính gần 450 triệu đồng.
Sáu điện thoại di động các loại, trong đó lưu nhiều tin nhắn, file ghi âm số đề.
Bước đầu làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi tổ chức ghi số đề trong nhiều ngày qua.
Sau gần 8 tháng lập án theo dõi, Công an tỉnh Nam Định đã triệt phá thành công đường dây buôn bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Thu giữ lượng ma túy tổng hợp dạng đá lớn nhất từ trước đến nay.
Ngay sau khi chuyên án được phá, bắt giữ được các đối tượng có liên quan, Công an tỉnh Nam Định đã tổ chức họp báo để cung cấp những thông tin ban đầu.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định xác định một đường dây vận chuyển ma túy với số lượng lớn qua địa bàn tỉnh Nam Định để đưa vào tiêu thụ tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Sau 8 tháng thành lập chuyên án, vào khoảng 16 h 45 phút ngày 23 tháng 1 năm 2017, các lực lượng phối hợp của Công an tỉnh Nam Định đã triệt phá thành công chuyên án này.
Con đường vận chuyển ma túy của các đối tượng là từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Đưa vào nội địa Việt Nam. Lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Thị Quyên, sinh năm 1971, và Đào Thị Lan, sinh năm 1979, cùng trú tại tỉnh Ninh Bình.
Thu giữ 45 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 30 bánh heroin, hai xe máy, hai điện thoại và 2 cân tiểu ly. Chúng liên tục thay đổi.